Thưa quý vị và các bạn, dù đã có rất nhiều văn bản quy định rõ ràng.
Nhưng dự án đầu tư công trên cả nước vẫn tiếp diễn tình trạng chậm tiến độ.
Thậm chí các dự án chậm tiến độ ngày càng gia tăng.
Vậy đâu là nút thắt của thực trạng này?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư.
Với chuyên gia đầu tư Phạm Văn Hùng.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị và các bạn, chậm giải ngân đã đành.
Nhưng có những dự án vừa chậm vừa không hiệu quả, vừa hoàn thành đã không sử dụng được.
Có những dự án thời gian giải ngân lâu khiến nhiều hạng mục ban đầu xuống cấp.
Mà chưa biết bao giờ tổng hạng mục hoàn thành.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 6 tháng đầu năm 2019.
Giải ngân vốn đầu tư công ước đạt 119 tỷ đồng.
Bằng 32,41% kế hoạch vốn.
Được Thủ tướng Chính phủ giao, thấp hơn so với cùng kỳ 33.
Hiện có 6 bộ ngành và 13 địa phương có số giải ngân đạt trên 50%.
Tuy nhiên bên cạnh đó, có 35 bộ ngành và 16 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 30.
Trong đó 15 bộ ngành có tỷ lệ giải ngân đạt dưới mười.
Cả nước có 1.778 dự án chậm tiến độ, tăng 169 dự án so với năm 2017.
Đây là năm thứ ba liên tiếp tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công bị chậm.
Đáng nói, có đến 422 trên 15.600 dự án đầu tư.
Công thất thoát lãng phí, 450 dự án phải ngừng thực hiện.
Cũng theo số liệu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Lũy kế giải ngân vốn ODA 6 tháng đầu năm đạt 4,1 nghìn tỷ đồng.
Chỉ bằng 12,7 kế hoạch chính phủ giao.
Hiện 28 địa phương không giải ngân được vốn ODA.
Nhiều dự án điều chỉnh tổng mức đầu tư nên có khả năng giải ngân.
Nhưng không đủ căn cứ pháp lý để bố trí kế hoạch vốn.
Điển hình cho trường hợp này là 4 trên 7 đường sắt đô thị tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Eric Siswick, Giám đốc quốc gia ADB, đại diện các nhà tài trợ.
Đánh giá trong 3 đến 4 năm qua, tiến độ giải ngân ODA tại Việt Nam rất chậm.
Khiến các nhà tài trợ và cổ đông của các nhà tài trợ rất quan ngại. Vâng, thưa tiến sĩ Phạm Văn Hùng, có rất nhiều lý do về chậm giải ngân được đưa ra, nhưng